Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ nam thanh niên bị sát hại khi đang nằm võng cùng với bạn gái xảy ra tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo nguồn tin từ báo Pháp luật Tp Hcm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã bắt được nghi phạm gây ra vụ việc và nguyên nhân là do ghen tuông.
Đối tượng là Đặng Văn Sáu, 34 tuổi, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Theo thông tin ban đầu, trưa ngày 14 tháng 4, khi nam thanh niên kia đang hóng mát cùng bạn gái thì bị một đối tượng lạ mặt dùng dao tấn công vào lưng và đùi.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Thuận đã trích xuất camera an ninh trong khu vực và nhanh chóng bắt giữ được đối tượng gây án chính là Đặng Văn Sáu.
Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thoại, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào trưa ngày 14 tháng 4, Thoại đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn huyện Bến Lức và ghé vào tiệm vàng Bảo Yến nằm trên khu phố 8 thị trấn Bến Lức.
Tại đây, Thoại đã giả vờ hỏi mua một chiếc lắc khoảng 3 chỉ vàng loại 24K.
Lợi dụng chủ cửa hàng sơ hở, đối tượng đã giật số vàng trên tay chủ tiệm rồi bỏ chạy.
Nghe chủ tiệm vàng truy hô, một dân phòng đang có mặt gần hiện trường.
Đã nhanh chóng cùng với chủ tiệm vàng và người dân truy đuổi, bắt giữ đối tượng, giao cho công an huyện xử lý.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cũng đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Thanh Phong, 45 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của công an, Nguyễn Thanh Phong là đối tượng lười lao động lại thích ăn chơi.
Để có tiền tiêu xài, Phong đã điều khiển xe máy đi từ huyện Tân Phú đến huyện.
Quán tỉnh Đồng Nai để trộm cắp tài sản.
Khi đến khu vực xã Phú Ngọc, phát hiện nhà một người dân không có cổng rào nên Phong đã lẻn vào trộm một áo khoác.
Bên trong có 142 triệu đồng tiền mặt và nhiều trang sức.
Tổng giá trị tài sản gần 194 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Số tiền và vàng trộm được Phong mang bán lấy tiền tiêu xài.
Ba đối tượng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Xảy ra trên địa bàn thành phố.
Hà Tĩnh, huyện Can Lộc và thị xã Kỳ Anh vừa bị công an huyện Can Lộc bắt giữ.
Đó là Trần Trọng Châu, Nguyễn Hữu Bảo cùng chú tại tỉnh Hà Tĩnh và Nguyễn Thanh Nam chú tại tỉnh Nghệ An.
Vào đêm ngày 9 tháng 4, hai đối tượng đã trộm cắp một chiếc xe máy tại huyện Can Lộc rồi bán cho Nam là chủ cửa hàng sửa chữa xe máy ở thành phố Vinh.
Đến tối ngày 11 tháng 4, hai đối tượng quay trở lại thành phố Hà Tĩnh và tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp và bị bắt giữ trên đường mang tài sản đi tiêu thụ.
Được biết Bảo Châu là hai đối tượng đã có tiền án tiền sự về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù vào đầu năm 2024.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ được toàn bộ tang vật các vụ trộm và đang điều tra để.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 đã chuyển hồ sơ vụ án sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm do bị can Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang thực hiện, lên Công an Tp Hcm thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận và tiếp tục điều tra vụ án.
Trước đó, ngày 10 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi để điều tra về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Các quyết định lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 phê chuẩn.